Nước ta có hơn 4.500 km đường biên giới với nhiều cửa khẩu quốc tế quan trọng.
Địa bàn miền núi chiếm tới 2 phần 3 diện tích đất đai của Tổ quốc.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước thì đồng bào các dân tộc chính là lực lượng biên phòng nhân dân.
Hỗ trợ đắc lực và bảo đảm cho lực lượng bộ đội biên phòng hoàn thành nhiệm vụ.
Và những năm qua, phong trào cựu chiến binh tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Đã thu hút đông đảo cán bộ, hội viên tại các huyện miền núi.
Không chỉ nắm rõ địa bàn, các cựu chiến binh còn tận tâm trong công tác ngăn ngừa.
Đấu tranh với tội phạm, giữ vững sự bình yên cho đồng bào.
Ghi nhận sau đây tại huyện biên giới Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Bản Cang, xã Triềng Cang trước đây là một trong những địa bàn trọng điểm phức tạp.
Về tình hình an ninh trật tự.
Để chuyển hóa địa bàn, các nhóm tự quản đã được thành lập với nòng cốt là lực lượng cựu chiến binh.
Trong đó đa phần là người dân tộc Thái.
Họ là những người thường xuyên gương mẫu, đi đầu trong việc tuyên truyền người dân.
Chấp hành chủ trương chính sách pháp luật. Nhân dân bản chúng tôi đã vận động con cháu không vi phạm pháp luật.
Không mắc các tệ nạn xã hội về ma túy. Về công tác quản lý vũ khí, vật liệu nổ, sau khi được tuyên truyền về tác hại và sự nguy hiểm của các loại vũ khí, nhân dân bản chúng tôi đã tự giác giao nộp vũ khí như súng kíp, súng cồn. Qua cái chuyển hóa địa bàn thì hội viên và nhân dân đã nâng cao được cái ý thức, trách nhiệm cũng như về sự hiểu biết.
Để tuyên truyền vận động ở trong quần chúng nhân dân.
Để chấp hành tốt cái chủ trương đường lối của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Không vi phạm pháp luật cũng như tố giác phát giác tội phạm, nhất là về tội phạm về ma túy.
Với phương châm vào từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Hội Cựu chiến binh huyện Sông Mã đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Tổ chức hàng trăm buổi tuyên truyền mỗi năm cho đồng bào vùng biên.
Những chủ đề như phòng chống ma túy, không di dịch canh tự do, xuất nhập cảnh trái phép được đặc biệt chú trọng.
Hội cựu chiến binh cơ sở đã cung cấp cho đơn vị nhiều nguồn tin có giá trị.
Để công tác trong công tác giữ gìn an ninh trật tự ở địa bàn.
Có thể thấy, sự tham gia tích cực của những hội cựu chiến binh đã hỗ trợ.
Giúp cho chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm.
Qua đó tạo môi trường an toàn.
Cho đồng bào các dân tộc yên tâm lao động sản xuất, gắn bó với địa bàn vùng biên.